Một vụ cướp táo tợn vừa xảy ra ở phòng giao dịch ngân hàng Vietinbank chi nhánh Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Hiện lực lượng chức năng đang truy bắt đối tượng.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày thì một đối tượng xông vào phòng giao dịch ngân hàng Vietinbank chi nhánh Cửa Lò.
Đe dọa nhân viên cướp tiền rồi bỏ chạy về hướng thành phố Vinh.
Theo một số người dân thì đối tượng cướp có mang theo dao, vật liệu nổ để đe dọa, khống chế nhân viên ngân hàng.
Hiện công an thị xã Cửa Lò đang phối hợp với các đơn vị liên quan truy bắt đối tượng này.
Năm cầu thủ của câu lạc bộ bóng đá Bà Rịa Vũng Tàu thi đấu ở giải hạng nhất quốc gia đã thống nhất đá dưới sức.
Gian xếp tỉ số để thắng độ trên trang web cá cược.
Vào ngày hôm nay, thì Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã khởi tố bị can đối với 5 cầu thủ này.
Theo kết quả điều tra ban đầu thì trong trận đấu giữa câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu và câu lạc bộ SHB Đà Nẵng.
Thuộc khuôn khổ Cúp Sao Vàng.
Diễn ra vào ngày 24 tháng 12 năm 2023 tại sân vận động Bà Rịa.
Năm đối tượng trên đã bàn bạc thống nhất đá dưới sức.
Sau đó thì các đối tượng này đặt cược cho câu lạc bộ SHB Đà Nẵng thắng trên các website cá độ bóng đá.
Kết quả trận đấu, câu lạc bộ SHB Đà Nẵng thắng câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu với tỷ số 3-1.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục điều tra làm rõ.
Tài xế gây tai nạn trên tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan, thành phố Đà Nẵng vừa bị công an huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Khiến 22 người thương vong.
Đó là Phương Thanh Tùng sinh năm 1988, quê tỉnh Đắk Lắk.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 23 tháng 1, xe khách do Tùng điều khiển chạy trên cao tốc La Sơn Túy Loan.
Theo hướng Nam Bắc, trên xe chở 22 người, gồm 19 hành khách và 3 nhân viên nhà xe.
Đến km 36 400 thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, xe lao xuống vực sâu.
Hậu quả vụ tai nạn làm hai hành khách tử vong và nhiều người bị thương.
Qua điều tra, công an xác định khi điều khiển xe xuống dốc ôm cua do trời mưa đường trơn trượt.
Nên Tùng đã không làm chủ được tay lái, làm cho xe bị va chạm vào ta luy bên trái đường, sau đó lao xuống vực.
điều kiện của tùng
Một đường dây sản xuất sữa bột giả quy mô lớn vừa được Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương triệt phá.
Chỉ trong thời gian ngắn, đối tượng cầm đầu đã thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng từ hoạt động phạm pháp này.
Đường dây này do Vũ Thành Công trú tại thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu, tiến hành kiểm tra đồng loạt.
Tại 4 địa điểm sản xuất buôn bán sữa giả ở Bình Dương và tp Hcm.
Lực lượng công an đã phát hiện tạm giữ hình sự 8 đối tượng cùng gần 8.000 lon sữa bột các loại.
Số lượng lớn vỏ lon, bao bì, tem nhãn, máy móc, thiết bị sản xuất và một xe ô tô màu trắng.
Tổng giá trị ước tính lên tới 14,5 tỷ đồng.
Bất ngờ kiểm tra một nhà kho tại xã Mỹ Hạnh Bắc, công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã phát hiện một số lượng lớn hàng hóa mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ.
Qua làm việc, chủ lô hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ có liên quan đến số hàng hóa này.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản tạm giữ.
Các tăng vật vi phạm gồm 49 tấn hàng hóa dạng mỹ phẩm, số lượng hơn 1,6 triệu sản phẩm.
Hiện công an huyện Đức Hòa đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Nghệ An, Công an huyện Nghĩa Đàn vừa bắt 3 đối tượng tàng trữ vận chuyển buôn bán 70 kg pháo nổ.
Các đối tượng bị bắt giữ cùng chú huyện Nghĩa Đàn gồm Nguyễn Hồng Hoàng, Ngô Đức Thái và Nguyễn Thanh Trạng.
Ba đối tượng trên đã cấu kết với một số đối tượng mua pháo nổ với giá rẻ.
Rồi vận chuyển về tập kết tại huyện Nghĩa Đàn để bán kiếm lời trong dịp Tết.
Tổng số tăng vật thu giữ là 46 hộp pháo hoa, tổng trọng lượng 70 kg và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Thưa quý vị.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, qua kiểm tra đã phát hiện hàng loạt vi phạm.
Tại một số quán beer club và karaoke trên địa bàn phường Thảo Điền.
Hiện các cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ nhằm xử lý nghiêm các chủ cơ sở.
Công an đã tiến hành kiểm tra quán beer club của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Appeal.
Tại số 27A đường Quốc Hương, phường Thảo Điền, tp Thủ Đức.
Tại thời điểm kiểm tra, công an phát hiện có 8 khách tại ba bàn.
Qua test nhanh chất ma túy, kết quả có khách dương tính với cần sa.
Phát hiện tại cơ sở đang bảo quản một bình khí N2O có chứa khí.
Cùng thời gian trên, lực lượng công an tiến hành kiểm tra tại quán Beer Club, hộ kinh doanh 07 Thảo Điền.
Cơ sở này đã không xuất trình được hóa đơn, chứng từ nguồn gốc xuất xứ của 11 bình khí N2O đang bảo quản tại cơ sở.
Tại thời điểm kiểm tra, quán beer club này đang có 41 khách.
Đoàn yêu cầu kiểm tra 5 người có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra nhanh chất ma túy, kết quả phát hiện một đối tượng dương tính với chất ma túy đá.
Ngoài ra, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an tp Thủ Đức.
Kiểm tra một số địa điểm kinh doanh dịch vụ trên địa bàn đều chưa xuất trình được hồ sơ quản lý phòng cháy chữa cháy.
Và phát hiện ba đối tượng dương tính với ma túy.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây sản xuất sữa bột giả các thương hiệu nổi tiếng quy mô lớn.
Chỉ trong thời gian ngắn mà đối tượng cầm đầu đã thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng từ hoạt động phạm pháp này.
Theo điều tra ban đầu qua công tác nắm địa bàn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm phát hiện mạng lưới tổ chức.
Buôn bán thực phẩm giả là sữa bột giả nhãn hiệu Ensure, Glucena do đối tượng Vũ Thành Công, sinh năm 1990.
Ngụ phường Hiệp Thành, quận 12, tp hcm làm chủ, tổ chức sản xuất kinh doanh ở nhiều địa phương.
Tại tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Dương.
Kiểm tra bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra đồng loạt tại bốn địa điểm sản xuất buôn bán sữa giả có trụ sở tại tỉnh Bình Dương.
Và thành phố Hồ Chí Minh, công an đã phát hiện tạm giữ hình sự 8 đối tượng cùng tang vật vi phạm, gồm 8.000 lon sữa bột.
Các loại, trong đó lipid.
Ngoài ra còn có số lượng lớn vỏ lon sữa bột, bao bì, tem nhãn, máy móc thiết bị sản xuất và một xe ô tô màu trắng.
Tổng giá trị tăng vật, phương tiện máy móc thiết bị tạm giữ tại 4 địa điểm trên ước tính lên tới 14,5 tỷ đồng.
Trong thời gian gần Tết, các loại tội phạm lợi dụng sự bận rộn dẫn đến sơ hở của người dân.
Để gia tăng hoạt động thủ đoạn tinh vi liều lĩnh, nhất là tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản xảy ra ở nhiều nơi.
Để giữ gìn an ninh trật tự, lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp đấu tranh trấn áp.
Bên cạnh đó thì người dân cũng cần nâng cao ý thức cảnh giác và phòng ngừa.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng.
Bùi Minh Nhật, 20 tuổi, quê thành phố Cần Thơ, Trương Nhật Hào, 20 tuổi, Mã A Triêu, 32 tuổi, cả hai đều quê tỉnh Kiên Giang.
Và Nguyễn Chí Khá, 21 tuổi, quê tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ công an, là những đối tượng lười lao động lại thích ăn chơi đua đòi để có tiền tiêu xài.
Các đối tượng rủ nhau sử dụng các loại xe phân khối lớn trạo quanh các tuyến đường của hai huyện Nhân Trạch và Long Thành.
Lợi dụng người dân sơ hở trong việc bảo quản tài sản, chúng điều khiển xe áp sát, tên ngồi sau chuyên cướp giật dây chuyền rồi mang bán chia nhau tiêu xài.
Từ tháng 6 năm 2023 đến ngày bị bắt, chúng đã thực hiện 11 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các huyện Nhơn Trạch và Long Thành.
Trị giá tài sản hơn 90 triệu đồng, bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Tại cơ quan công an, đối tượng Bùi Minh Nhật khai nhận.
Tôi và Hào và Khá và Gin rủ nhau đi cướp giật trên địa bàn Nhơn Trạch và có sử dụng hơi cay và dao với xe là loại 150 để khi gặp con mồi chúng tôi áp sát giật, giật không tẩu thoát.
Có nạn nhân bị nạn nhân rượt thì chúng tôi mới dùng hơi cay xịt lại.
Còn đây là nhóm 9 đối tượng bị công an huyện Long Thành bắt giữ để điều tra làm rõ hành vi.
Cướp giật tài sản với thủ đoạn sử dụng xe máy phân khối lớn như xe Yamaha Exciter hoặc Honda Winner đi thành từng cặp.
Mang theo các loại hung khí như dao, mã tấu, bình xịt hơi cay để uy hiếp khi nạn nhân có phản ứng chống trả.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 31 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các huyện Long Thành, huyện Trảng Bom và thành phố Biên Hòa.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng, 13 xe máy, 3 sợi dây chuyền và nhiều mã tấu, bình xịt hơi cay.
Em đi thường ba bốn người điều khiển ẹt, xe ẹt trắng xanh gây sợi chia màu hồng, màu đen hồng với Winner.
Trắng. Tụi em đi thường mang theo hung khí là xịt hơi cay với cây mã tấu dài 80 cm.
Khi gặp nạn bị hại tụi em ám sát vô để giật.
Công thì em thường hay đi lên cấn địa.
Có nhiều khi một hai.
Vụ thì em ra tay giật.
Tập trung nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản.
Trong đó công tác rà soát, xác định địa bàn, tuyến, đối tượng trọng điểm để tập trung đấu tranh.
Bên cạnh đó kết hợp với công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng như là nâng cao hiệu quả cái công tác tuần tra nghiệp vụ kết hợp với tuần tra 161 để góp phần đấu tranh với cái tội phạm đường phố.
Để phòng ngừa tội phạm cướp giật tài sản, cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân khi ra đường hãy tự nâng cao ý thức cảnh giác, không sơ hở khi mang theo tài sản lớn để kẻ gian lợi dụng gây án.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời truy bắt, điều tra, làm rõ, thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Vào ngày mai, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh.
Người mẫu Ngọc Trinh, 34 tuổi và bị cáo Trần Xuân Đông, 36 tuổi.
Phiên tòa được xét xử công khai do thẩm phán Nguyễn Anh Tuấn làm chủ tọa, dự kiến diễn ra trong một ngày.
Ngoài hai bị cáo, tòa án cũng triệu tập 7 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Trần Thị Ngọc Trinh bị xét xử về tội gây dối trật tự công cộng.
Còn bị cáo Trần Xuân Đông bị xét xử về hai tội gây rối trật tự công cộng và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ, ngày 6 tháng 10 năm 2023, dù không có giấy phép lái xe hạng A2.
Nhưng Ngọc Trinh vẫn cùng Trần Xuân Đông tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Với các động tác nguy hiểm phản cảm, cho quay video rồi đăng lên mạng xã hội.
Qua điều tra, công an còn xác định liên quan đến mô tô mang biển kiểm soát 59A3.
Bị can Đông đã xuất trình giấy chứng nhận.
Đăng ký số 122678 là giả.
Người này thừa nhận mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả.
Nhưng vì thấy xe giá rẻ nên vẫn cố ý mua về sử dụng.
Vừa bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Để điều tra xử lý.
Hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ gây hậu quả 20 người thương vong.
Đó là Phương Thanh Tùng sinh năm 1988, quê ở tỉnh Đắk Lắk.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 1 giờ 30 phút ngày 23 tháng 1 vừa qua.
Xe khách loại 45 chỗ ngồi biển kiểm soát 47B 01067.
Trên xe chở 22 người.
Gồm 19 hành khách, 3 nhân viên nhà xe. Đến km 36 + 400 thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Xe lao xuống vực sâu.
Hậu quả vụ tai nạn làm hai hành khách tử vong, nhiều người khác trên xe bị thương.
Qua điều tra, công an xác định khi điều khiển xe tốc độ xuống dốc ôm cua do trời mưa đường trơn trượt.
Nên Tùng đã không làm chủ được tay lái, làm cho xe bị loạng choạng va chạm vào ta luy bên trái đường, sau đó lao xuống vực.